Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng Tp Hcm cho biết, đơn vị đang hoàn chỉnh đề án làn đường ưu tiên cho xe buýt để trình Hội đồng Tư vấn Giao thông Đô thị thành phố xem xét và thẩm định để sớm triển khai thực hiện.
Đường Điện Biên Phủ và đường Võ Thị Sáu, quận 3 là hai tuyến đường được lựa chọn thí điểm làn đường riêng cho xe buýt sẽ được triển khai trong năm nay.
Việc ưu tiên cho xe buýt nhằm rút ngắn thời gian hành trình để khách đi học và làm việc đúng giờ.
Theo Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng Thành phố Hồ Chí Minh, hai đường này đều một chiều, dọc tuyến có nhiều đường cắt ngang, thường xuyên xảy ra ùn tắc cục bộ ở khu vực gần giao lộ.
Theo phương án tổ chức, trong giờ cao điểm sáng từ 6 giờ 30 phút đến 8 giờ 30 phút, chiều từ 16 giờ 30 phút đến 18 giờ 30 phút và từ thứ hai đến thứ sáu, xe cá nhân không được phép lưu thông vào làn đường ưu tiên cho xe buýt.
Ngoài giờ cao điểm, cho phép các phương tiện cá nhân lưu thông vào làn đường xe buýt. Riêng ngày thứ Bảy và Chủ nhật, các loại xe được lưu thông bình thường, kể cả trên làn đường ưu tiên cho xe buýt.